Trưa ngày 19 tháng 3, Sở Y tế Tp Hcm đã có thông tin ban đầu về sự cố y khoa khiến nữ bệnh nhân NTNN, 32 tuổi, quê ở Đồng Tháp, đã tử vong khi thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ tại Bệnh viện 1A, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Tp Hcm, địa chỉ tại 542 Lý Thường Kiệt, phường 7, quận Tân Bình, trực thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Theo đó, chiều cùng ngày, Sở Y tế nhận được tin báo về trường hợp bệnh nhân N tử vong khi thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ tại Bệnh viện 1A.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Ban Giám đốc Sở Y tế đã chỉ đạo thanh tra làm việc trực tiếp tại Bệnh viện 1A để nắm rõ thông tin sự việc và có hướng xử lý kịp thời.
Tuy nhiên, khi thanh tra Sở Y tế đến bệnh viện, ban giám đốc bệnh viện và kíp điều trị chị N đang phối hợp với công an quận Tân Bình để tiến hành điều tra vụ việc.
Theo báo cáo, nạn nhân đến một viện ở tp hcm trong tình trạng bị thiểu sản ngực hai bên, có yêu cầu phẫu thuật tạo hình ngực.
Chị N được giới thiệu đến bệnh viện 1A thăm khám và thực hiện phẫu thuật.
Tại bệnh viện 1A, bệnh nhân được thăm khám, xét nghiệm tiền phẫu thuật theo quy trình của bệnh viện.
Phương pháp điều trị là phẫu thuật tạo hình ngực bằng túi gel, phương pháp vô cảm là gây mê nội khí quản.
Theo báo cáo của Bệnh viện 1A, bệnh nhân ngừng tuần hoàn hô hấp trong quá trình phẫu thuật.
Đã được xử trí hồi sức tích cực theo đúng quy trình.
Hiện tại đang đợi kết quả giám định pháp y của cơ quan cảnh sát điều tra.
Theo thông tin điều tra ban đầu, bác sĩ phẫu thuật cho chị N là Nguyễn Văn Thiết.
Có chứng chỉ hành nghề trong phạm vi khám chữa bệnh chuyên khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Có hợp đồng lao động số 063 với bệnh viện 1A.
Bác sĩ gây mê hồi sức là Võ Văn Tuấn, có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh chuyên khoa gây mê hồi sức.
Có hợp đồng lao động số 012 với bệnh viện 1A.
Sở Y tế đã có văn bản yêu cầu bệnh viện 1A báo cáo rõ nội dung sự cố y khoa trên.
Để Sở Y tế có cơ sở báo cáo Ủy ban Nhân dân tp hcm và Bộ Y tế.
Khi nhận được báo cáo của bệnh viện, Sở Y tế sẽ thông tin thêm về danh mục kỹ thuật đã được phê duyệt của bệnh viện.
Sau đó sẽ xem xét họp hội đồng chuyên môn kỹ thuật Sở Y tế để có kết luận về sự việc này.
Theo lời kể từ phía gia đình, khoảng 11 h 30 phút ngày 18 tháng 3.
Chị N đến bệnh viện 1A phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn.
Khoảng gần 15 giờ cùng ngày, không thấy chị N ra.
Nên người nhà đã vào hỏi bác sĩ thì được trả lời là bệnh nhân gây mê chưa tỉnh.
Vì chờ quá lâu nên người nhà đã vào xin nhìn mặt cho yên tâm thì bác sĩ từ chối.
Một lúc sau, phía bệnh viện có gọi người nhà lên nói chuyện nhưng vẫn không cho gặp chị N.
Lo có chuyện chẳng lành nên người nhà đã tự ý tìm từng phòng bệnh để gặp bằng được chị N.
Thì mới phát hiện chị N đang nằm trên giường và đã tử vong.
Theo thông tin từ phía chị gái nạn nhân, cơ quan chức năng đã chuyển thi thể chị N.
Sang trung tâm hỏa táng Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân để tiến hành giải phẫu, khám nghiệm vào sáng ngày 19 tháng 3.
Sau quá trình giải phẫu, người nhà cho biết đã được công an cung cấp kết quả khám nghiệm tử thi chung như sau.
Bệnh nhân có nền hen xuyễn, có tình trạng ngộ độc chưa xác định nguyên nhân.
Phù phổi cấp tính, một bên phổi bị thủng lỗ nhưng không có máu đông.
Cơ quan chức năng cũng lấy mẫu để đưa về trung tâm pháp y tiếp tục khám nghiệm.
Riêng thi thể nạn nhân đã được gia đình làm thủ tục hỏa táng.
Phía gia đình bày tỏ mong muốn xác định nguyên nhân cái chết của chị N và được bồi thường thỏa đáng.
Theo chị gái của chị N, em gái mình là mẹ đơn thân.
Phải làm mướn để kiếm tiền nuôi con nhỏ 13 tháng tuổi, đang sống cùng ông bà ngoại ở quê.
Bản thân chị N sức khỏe yếu, mỗi tuần đều phải truyền đạm 2 đến 3 lần.
Cũng theo gia đình, trước khi nâng ngực, bác sĩ Nguyễn Văn Thiết có biết tiền sử hen suyễn của chị N.
Nên đã đưa đi siêu âm, xét nghiệm máu và chẩn đoán khách hàng đủ điều kiện sức khỏe để phẫu thuật.
Sau khi sự việc xảy ra, bác sĩ Thiết đã chủ động hoàn trả 40 triệu đồng tiền gia đình đã đóng.
Cũng như đề nghị lo việc ma chay, hậu sự cho nạn nhân.
Trả lời báo chí, bác sĩ Nguyễn Văn Thiết, người được xác định là trực tiếp phẫu thuật nâng ngực cho bệnh nhân NTNN.
Tuổi quê ở Đồng Tháp tại bệnh viện 1A cho biết.
Tôi và chị gái của bệnh nhân đã mất có quen nhau từ 5-6 năm nay. Cách đây khoảng 6 tháng, tôi có phẫu thuật nâng ngực cho chị này. Sau đó, chị ấy thấy đẹp nên đã tiếp tục giới thiệu cho em gái là chị NTNN đến nâng ngực. Theo bác sĩ Thiết, trong quá trình thực hiện phẫu thuật, tất cả mọi khâu phẫu thuật đều bình thường. Ông nói thêm, trước, trong và sau phẫu thuật đặt túi ngực, tôi đều thăm khám, đánh giá tất cả đều bình thường, không thấy có vấn đề gì đáng lo ngại cả. Khi xảy ra sự cố, tôi bị
Người nhà phản ứng đánh vào đầu và choáng váng, nhưng cho tới bây giờ tôi chưa rời khỏi bệnh nhân. Tôi không phải đổ lỗi, nhưng.
Thân không thấy có gì lăn tăn cả, bởi mọi khâu đều được thực hiện đúng quy trình. Đó là sự cố y khoa và nguyên nhân, lỗi thuộc về ai, cần phải chờ hội đồng chuyên môn đánh giá. Theo tìm hiểu, bác sĩ Nguyễn Văn Thiết được giới thiệu là bác sĩ ngoại khoa chuyên về tạo hình thẩm mỹ.
Bác sĩ này không nằm trong biên chế chính thức của bệnh viện.
Nhưng có chứng chỉ hành nghề.
Có ký hợp đồng liên kết chuyên môn với bệnh viện 1A.
Ngoài ra, ông còn có một viện thẩm mỹ mang tên mình tại quận 11.
Trong cam kết nâng cao vẻ đẹp toàn diện, cơ sở này đưa ra 9 thủ thuật đang thực hiện cho bệnh nhân như nâng ngực.
Mũi, chân mày, làm đẹp vùng kín, hút mỡ, tạo hình thành bụng và thẩm mỹ bao quy đầu.
Ngoài liên kết chuyên môn với bệnh viện 1A.
Bác sĩ này được cho là còn liên kết với một đơn vị tạo hình thẩm mỹ của một bệnh viện khác trên địa bàn.
Về phía nạn nhân, đại diện gia đình bệnh nhân cho biết.
Sau khi xảy ra sự việc, bác sĩ Thiết đã chuyển trả số tiền 40 triệu đồng tiền viện phí, đồng thời có xin lỗi gia đình.
Trước đó, nạn nhân đã chuyển tiền qua tài khoản trước cho bác sĩ Thiết 40 triệu đồng để thực hiện phẫu thuật.
Trước thắc mắc tại sao phẫu thuật trong bệnh viện lại phải chuyển tiền riêng cho bác sĩ, ông Thiết từ chối trả lời.
Cái này phóng viên trao đổi thêm với các bác trong ban giám đốc của bệnh viện, còn tôi không nắm rõ quy trình.
Thực ra giống như việc người nhà chuyển tiền cho tôi để tôi chi trả viện phí cho bệnh nhân.
Sau khi xảy ra sự cố, tôi đã chủ động chuyển khoản trả lại toàn bộ số tiền trên cho người nhà bệnh nhân.
Chi phí phẫu thuật ca này cũng ít ỏi, tôi nhận làm chẳng qua cũng vì tình cảm và muốn quảng cáo chứ không đáng là bao nhiêu so với giá hiện nay.
Về trách nhiệm của Bệnh viện 1A khi để xảy ra sự cố, ông Ngô Anh Tuấn, Phó Giám đốc bệnh viện từ chối trả lời.
Và cho rằng đơn vị đã cung cấp toàn bộ tài liệu, trong đó có hợp đồng lao động của bác sĩ Thiết cho cơ quan điều tra.
Về cách chi trả tiền viện phí qua tài khoản của bác sĩ phẫu thuật, ông Tuấn từ chối trả lời và cho rằng phía bệnh viện, gia đình đều mong muốn tìm ra nguyên nhân thông qua việc mời cơ quan điều tra vào cuộc.
Ông Tuấn nói, chúng tôi thống nhất về mặt pháp lý đúng hay sai đều do cơ quan điều tra chính thức sẽ trả lời.
Liên quan đến sự cố nghiêm trọng này, chiều ngày 19 tháng 3, Sở Y tế tp Hcm đã cho biết đã có văn bản yêu cầu Bệnh viện 1A báo cáo rõ nội dung sự cố y khoa để Sở Y tế thành phố có cơ sở báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố và Bộ Y tế.
Báo cáo của Sở Y tế tp hcm nêu rõ, khi nhận được báo cáo của bệnh viện, Sở Y tế thành phố sẽ thông tin thêm về danh mục kỹ thuật đã được phê duyệt và xem xét họp hội đồng chuyên môn kỹ thuật để có thể kết luận về sự việc này.